Về việc người dân phát hiện đàn vọc Trà Vá với hơn 20 cá thể tại xã Tam Mỹ Tây, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đây được xác định là loài vọc trà vá chân xám quý hiếm, có nguy cơ tuyệt chủng, cần phải được bảo vệ và bảo tồn.
Mới đây, đoàn công tác của tỉnh Quảng Nam cùng các chuyên gia của Trung tâm Bảo tồn Đa dạng sinh học nước Việt Xanh.
Đã đi khảo sát thực tế tại nơi đàn vọc này đang sinh sống.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi.
Khảo sát ban đầu cho thấy khu vực núi Hòn Rồ, xã Tam Mỹ Tây, huyện Núi Thành.
Có số lượng chừng 20 cá thể gồm hai đàn sinh sống cách biệt trong khu rừng có diện tích hơn 10 hectare.
Ngoài nỗi lo bị săn bắt, đàn vọc này đang đối mặt với nỗi lo thiếu thức ăn, thiếu sinh cảnh sống.
Do người dân phá rừng làm rẫy, thu hẹp diện tích rừng tự nhiên.
Hiện nay chính quyền xã Tam Mỹ Tây đã thành lập tổ bảo vệ đàn vọc với 3 thành viên.
Và tổ bảo tồn vọc gồm 25 thành viên.
Rừng đã giờ người dân họ cũng phát, họ cũng lấn chiếm hết nhiều.
Cho nên cái diện tích rừng còn lại nó rất ít.
Trong khi là họ khai thác, họ đốt rồi là nó rất là ảnh hưởng đến cái sinh thái của cái con voọc này.
Để bảo tồn đàn vọc này, huyện Núi Thành đã thương thảo mua khoảng 20 hectare đất trồng keo.
Để mở rộng sinh cảnh cho đàn vọc lên 30 hectare và đã được người dân đồng ý.
Tỉnh Quảng Nam đang xây dựng phương án bảo tồn loài.
Voọc này theo hướng bảo tồn tại chỗ.
Trong tương lai sẽ mở rộng vùng sinh cảnh lên khoảng 80 hectare đến 100 hectare.
Mặt khác, ngành lâm nghiệp cũng đã trồng thêm nhiều loại cây bản địa làm thức ăn cho đàn voọc.
Và tăng cường lực lượng kiểm lâm cho khu vực này.
Đã giao cho hạt kiểm lâm Nam Quảng Nam tham mưu với ban nhân dân huyện Núi Thành xây dựng kế hoạch cụ thể.
Để thứ nhất là tuyên truyền vận động nhân dân là giữ được cái đồng bào này.
Đây là một cái loại quý hiếm.
Được phát hiện ở địa bàn Núi Thành.
Và thứ hai nữa là phải xây dựng một cái đề án để kết nối cái môi trường tự nhiên này.
Diện tích còn lại trong cái môi trường này cũng tương đối ít.
Thì cái đề án sẽ tạo một cái vùng sinh cảnh cho nó kết nối với lại diện tích tự nhiên.
Có thể là phương án đặt ra là mua lại các cái đất mà hiện nay là rừng sản xuất của người dân.
Nó bao quanh khu vực này, nó chia cắt khu vực này.
Với cái khu rừng tự nhiên hiện có để trở thành một cái quần thể đảm bảo diện tích rộng hơn.
Đồng thời kết nối với các khu rừng tự nhiên khác bằng những hành lang và cây mà chúng ta có thể trồng lại.
Vừa đảm bảo thức ăn, vừa đảm bảo cái môi trường sinh sống và di chuyển cho cái loài voọc chà vá chân xám này.
Để bảo tồn và phát triển đàn vọc Trà Vá chân sám tại xã Tam Mỹ Tây.
Vấn đề quan trọng là cần phải thực hiện đồng bộ các giải pháp về kỹ thuật.
Tổ chức quản lý, giáo dục, tuyên truyền các quy định về quản lý bảo vệ động vật hoang dã.
Bảo vệ diện tích rừng hiện có, phục hồi và mở rộng diện tích rừng.
Mở rộng không gian sinh trưởng và phát triển cho đàn vọc đến cộng đồng.